Hung thủ gây ra vụ án giết người sau 4 ngày lần trốn trong rừng và ngày hôm nay đã bị các trinh sát.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình và công an huyện Lệ Thủy di lý về trại tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng truy bắt đã tiến hành bắt được đối tượng Nguyễn Văn Minh, nghi phạm dùng dựa giết cha.
Xảy ra tại thôn Lai Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy vào tối ngày 26 tháng 2.
Khi đang lẩn trốn tại khu vực miền Tây xã Sơn Thủy, giáp danh xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Theo kết quả điều tra bước đầu vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 2, sau khi xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Nguyễn Văn Minh đã dùng dựa chém cha ruột, do vết thương quá nặng người cha đã tử vong.
Sau khi gây án, Minh đã bỏ trốn vào rừng tại địa bàn huyện Lệ Thủy suốt 4 ngày.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã được huy động để truy tìm nghi can của vụ việc.